Kết luận thanh tra việc chấp hành pháp luật về thu chi tài chính tại Trường Đại học Đồng Nai trong giai đoạn 2018-2019. Kết luận thanh tra xác định, năm học 2018-2019, Trường Đại học Đồng Nai dự toán về số lượng sinh viên bình quân cao hơn thực tế tuyển sinh, dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, trường Đại học Đồng Nai để ngoài sổ sách kế toán doanh thu hơn 37 tỷ đồng, dẫn đến giảm số tiền thuế phải nộp gần 700 triệu đồng.
Đơn vị này còn lập chứng từ chi quản lý cho các đối tác không có trong hợp đồng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Thời gian qua, các vi phạm về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra với nhiều mức độ khác nhau, tiềm ẩn phức tạp, gây dư luận xấu trong nhân dân, ảnh hưởng không nhỏ công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực trật tự xây dựng đô thị.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tp Hà Nội, lực lượng cảnh sát kinh tế đã tăng cường nắm tình hình, phát hiện, đấu tranh để kịp thời chấn chỉnh tình trạng này.
Trong đó, xác định rõ việc xử lý hành vi tham nhũng, tiêu cực, nhận hối lộ trong xử lý vi phạm trật tự xây dựng là một biện pháp cần thiết, có tác dụng răn đe, cảnh tỉnh những đối tượng khác.
Qua triển khai công tác nghiệp vụ, đội phòng ngừa điều tra án kinh tế tham nhũng trong lĩnh vực giao thông, bưu chính viễn thông thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đã phát hiện Chử Mạnh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội có hành vi nhận hối lộ số tiền lớn để làm ngơ cho công trình xây dựng không có giấy phép trên diện tích đất 1.400 m2 thuộc địa bàn phường Nghĩa Đô được tồn tại tiếp tục thi công và hoàn thiện.
Quá trình đấu tranh, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã làm rõ Chử Mạnh Hùng nhận số tiền hối lộ 1 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Chử Mạnh Hùng về tội nhận hối lộ, theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đang tổ chức điều tra mở rộng làm rõ trách nhiệm của các đối tượng liên quan khác trong vụ án. Sim điện.